Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra vào dạng sáng nay ngày 17 tháng 7 tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh khiến một người tử vong.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết là nghi phạm đã bị bắt và đang lẩn trốn tại xã Quảng Minh, huyện Hải Hà.
Vụ việc xảy ra vào khoảng h 30 phút cùng ngày trên đường Trần Nhân Tông, phường Hải Hòa.
Nạn nhân làm nghề phun xăm thẩm mỹ tại phòng trọ của mình.
Cơ quan chức năng đã trích xuất hệ thống camera của nhà dân ở gần hiện trường thì thấy nạn nhân chạy ra khỏi quán với vết rách trên cổ.
Đối tượng là nam giới chạy ra sau theo hướng vòng xuyến Trà Cổ.
Khi nạn nhân di chuyển được khoảng hơn 70 mét thì gục ngã xuống đường.
Khám nghiệm hiện trường, nạn nhân bị dao đâm vào cổ dẫn đến tử vong.
Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, công an thành phố Móng Cái đã phối hợp với các đơn vị liên quan khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà.